Nhưng cái mốc mùng 1 tháng 3 tới đây có lẽ sẽ được chờ đợi rất là nhiều.
Sau đó sẽ như thế nào.
Tôi nghĩ là quá ngắn.
Thế thì chúng ta sẽ sớm được nhìn thấy những cái tình hình mới diễn ra đối với tình hình của cuộc gọi là những cọ sát thương mại giữa hai cường quốc thế giới hiện nay.
Nhưng cũng liên quan tới thương mại thì trong năm 2019 này cũng được cho là một cái dấu mốc mới.
Khi mà CPTPP, một cái hiệp định thương mại tự do thế hệ mới, chính thức có hiệu lực.
Và có thể được mở đường cho rất nhiều các cái FTA thế hệ mới khác đang và sẽ được thực hiện trong những năm tiếp theo.
Vậy ông có nghĩ rằng là những cái hiệp định thương mại FTA như thế này sẽ tác động như thế nào tới cái dòng chảy thương mại của thế giới trong năm nay hay không?
Cá nhân tôi thôi thì tôi cho rằng là nó là tương lai của nền kinh tế quốc tế.
Tôi cho rằng CPTPP sẽ rất nhanh chuyển sang giai.
Có nghĩa là mở rộng. Tôi vẫn không loại trừ là nước Mỹ quay trở lại. Vẫn không loại trừ khả năng đó.
Bởi vì đây chính là con đẻ tinh thần của họ.
Hiện nay mới tạm gác khoảng 20 điểm liên quan đến Mỹ thôi.
Và 20 điểm đó thì liên quan đến vấn đề bản quyền dược phẩm và một số vấn đề khác.
Còn thực ra nội dung chính thì vẫn như văn bản đã được.
Ký kết ở New Zealand năm 2015.
Họ đã rút ra thì cũng có thể là để rồi quay trở lại ở một cái góc độ nào đó.
Và không phải ngẫu nhiên khi người ta nhắc đến hai cái từ tiến bộ và toàn diện.
Những hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Không chỉ là thương mại, nó sẽ bao gồm những sự thay đổi rất lớn ở nhiều góc độ khác nhau.
Và điều đó cũng có thể sẽ tạo ra một cái động lực, cái lực đẩy mới đối với kinh tế thế giới.
Và khi nhìn về những cái động lực, những cái dòng chảy mới.
Có thể sẽ tác động tới nền kinh tế thế giới trong những năm tiếp theo.
Thì nhiều người đang nghĩ tới một cái vấn đề nữa.
Đó chính là những sự thay đổi của cuộc cách mạng khoa học công nghệ 4.0 hiện nay.
Đang diễn ra rất là mạnh mẽ tới toàn cầu.
Hãy quên đi những thiết bị bay không người lái.
Những chiếc mũ thực tế ảo hay TV 3D.
Triển lãm công nghệ CES năm nay diễn ra tại thành phố Las Vegas.
Là sàn diễn của những công nghệ đột phá chưa từng có.
Một trong số đó là chiếc vali thông minh này.
Chiếc vali này có khả năng nhận dạng khuôn mặt để theo dõi và tự động chạy theo chủ sở hữu.
Cũng như cảm biến để phát hiện và tránh chướng ngại vật dù là ở sân bay hay trên máy bay.
Chiếc vali này là sự kết hợp công nghệ tự lái với nhận dạng khuôn mặt và máy ảnh trí tuệ nhân tạo.
Nó sẽ theo sát chủ nhân ở bất cứ đâu.
Có thể nói CES 2019 là nơi quy tụ của toàn bộ hệ sinh thái công nghệ.
Và tương lai của ngành công nghệ.
Toàn cầu. Theo các chuyên gia, tất cả những ứng dụng như 5G, trí tuệ nhân tạo, video 8K.
Sẽ sớm được cảm nhận ở trong tất cả các lĩnh vực của đời sống.
Chúng ta đang ở một kỷ nguyên mà tất cả các công ty đều phải là một công ty công nghệ.
Hầu hết các sản phẩm mà chúng ta thấy đều sẽ liên quan tới một ứng dụng nào đó.
Có thể là thiết bị tự học, nhận dạng giọng nói, khuôn mặt.
Và có khả năng kết nối băng thông rộng và thiết kế cơ động.
Do đó, CES năm nay thực sự là một show trình diễn của 5G và AI.
Hơn 4.500 công ty công nghệ, hơn 20.000 sản phẩm công nghệ mới nhất.
Đang giúp cho khách tham quan và người dân toàn thế giới.
Có một cái nhìn cận cảnh hơn về kỷ nguyên 4.
Và cũng ngay trong năm nay thôi, theo các nhà phân tích xu hướng.
Trí tuệ nhân tạo và các công nghệ kết nối không dây.
Sẽ thúc đẩy ngành công nghiệp, công nghệ tiêu dùng lên mức kỷ lục là 398 tỷ đô la Mỹ.
Vâng, thưa ông Trần Khắc Minh, nhiều người đang nói rất nhiều tới.
Cái gì cũng ứng dụng 4.0 vào đấy.
Và nó đi liền với cái cuộc cách mạng khoa học công nghệ.
Những cái ứng dụng như là công nghệ trí tuệ nhân tạo hay là 5G.
Hay là phần đầu chúng ta cũng đã nhắc đến phần nào đó là tiền mã hóa.
Được cho là những cái động lực có thể sẽ tạo ra những sự thay đổi.
Đối với nền kinh tế của thế giới.
Theo ông thì điều đó có thể sẽ diễn ra như thế nào trong năm nay?
Tôi nghĩ nó vẫn vận động theo hướng tốt hơn, nhanh hơn.
Và tiên tiến hơn.
Nhưng có lẽ thành quả thì chưa ngay trong năm nay.
5G thì có thể triển khai nhanh thôi.
Có thể trong cuối năm nay hoặc đầu năm sau.
Bắt đầu ở một số quốc gia tiên tiến họ sẽ triển khai trước.
Chúng ta hy vọng là Việt Nam cũng bám sát làn sóng công nghệ này.

Không quá xa nhưng không ngay lập tức.
Nhưng 4.0 hay 5.0 hay là gì nữa.
Thì nó chỉ là cái tên gọi thôi.
Chủ yếu làm thế nào chúng ta luôn luôn suy nghĩ rằng.
Phát triển công nghệ kèm theo phát triển con người.

Và con người muốn phát triển được thì gắn liền với môi trường.
Môi trường bao gồm môi trường sống, môi trường làm việc và môi trường phát triển.
Đúng không ạ? Thế thôi.
Vâng, suy cho cùng thì tất cả đều để phục vụ cho con người.
Với mỗi người dân, với mỗi nhà đầu tư hay với mỗi tổ chức.
Thì chúng ta nên chuẩn bị gì cho một cái kế hoạch tài chính của mình?
của năm hai nghìn mười chín
Nói thế thì hơi cụ thể.
Tôi cũng không dám đưa ra lời khuyên.
Tuy nhiên là có ý kiến.
của cá nhân tôi cho rằng là.
Năm nay là năm hết sức thận trọng.
Chúng ta nên theo dõi thật kỹ.
Các biến động.
Về chính sách tiền tệ.
Chính sách tài khóa.
Và đặc biệt quan sát tỷ giá.
Đô la Mỹ.
Cho dù chưa hẳn là yếu hẳn đi.
Nhưng cũng không còn mạnh.
Rõ ràng nữa.
Thứ hai là quan sát đồng.

Tôi dự báo là đồng euro năm nay.
Sau một nhịp điều chỉnh sâu nữa.
Thì có thể sẽ khôi phục.
Vàng có thể.
Sẽ là một kênh trú ẩn.
Nếu chúng ta cảm thấy bất an.
Kế hoạch tài chính cá nhân.
Hay là kế hoạch tài chính của các tổ chức.
Tùy theo mức độ.
Tức là mức độ vốn ấy.
Thì ít, đúng không?
Của tổ chức thì vốn lớn.
Thì họ sẽ có những.
Chiến lược phù hợp.
Nhưng lưu ý rằng.
Các tổ chức mà có.
Tham gia xuất nhập khẩu.
Hàng hóa hết sức thận trọng.
Vì thị trường hàng hóa năm nay.
Được đánh giá là một trong những.
Thị trường sẽ.
Gây sóng gió rất là lớn.
Rõ ràng là thận trọng là một lời khuyên hữu ích.
Ở thời điểm này.
Hơn ai hết, mỗi cá nhân.
Mỗi tổ chức sẽ cần quan tâm tới việc.
Đầu tư như thế nào để ít nhất là.
Chúng ta tránh thiệt hại trước những.
Biến động lớn và.
Không chỉ là cho năm 2000.
Mà còn cả trong.
Một cái tầm nhìn.
Dài hơn trong những năm tiếp theo với những cái rủi ro.
Có thể sẽ rất.
Dễ xảy ra trong một thế giới biến động.
Khó lường như hiện nay.
Đến đây thì chương trình Nhìn từ hậu tuần này cũng xin được.
Khép lại. Một lần nữa xin được cảm ơn.
Nhà tư vấn tài chính độc lập Trần Khắc Minh đã có những.
Chia sẻ phân tích với chương trình.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.